Sở Y tế tỉnh Phú Yên cho biết, kết quả xét nghiệm lần 1 cho thấy cả ba trường hợp gồm hai du học sinh về từ Hàn Quốc.
Và một người là khách du lịch đến từ tỉnh Khánh Hòa có biểu hiện sốt được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh đều âm tính với COVID-19.
Ngành y tế tỉnh Phú Yên đang xin ý kiến Bộ Y tế xem có cần phải xét nghiệm lần hai hay không.
Hiện 3 trường hợp vẫn đang tạm thời được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.